hai bé được công an bàn giao lại cho gia đình vào chiều cùng ngày
chỉ trưa đầy bốn mươi hai giờ sau khi tiếp nhận thông tin về việc hai cháu bé bị mất tích

bàn đầu công an xác định vụ việc do một mình đối tượng phạm huỳnh nhật vi trực tiếp dẫn dụ bắt cóc hai cháu bé

cụ thể hôm xảy ra sự việc tối ngày ba tháng bốn vi tiếp cận hai bé tại khu vực phố đi bộ nguyễn huệ phường bên nghê quận một
đồ ăn tiền bạc là thứ vi đã dùng để dẫn dụ hai bé theo mình

tiếp đó vi không ra khỏi nhà và liên tục canh trừng hai bé
Bến Nghé, quận 1. Đồ ăn, tiền bạc là thứ Vi đã dùng để dẫn dụ hai bé theo mình. Để tránh bị phát hiện, Vi đưa hai bé sang quận 8, sau đó đặt taxi công nghệ đưa hai bé về chung cư Sài Gòn Pier, phường 22, quận Bình Thạnh. Tiếp đó, Vi không ra khỏi nhà và liên tục canh chừng hai bé. Người này đặt đồ ăn để cho nhân viên giao hàng giao về tận chung cư, mua nhiều đồ chơi trẻ em và cho các bé xem TV, chơi trò chơi điện tử.
Quá trình này, Vi không đối xử tàn độc với các bé.
Dưới góc độ pháp lý, luật sư Đinh Thị Nguyên, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Đại Đông Á.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội nhận định, bắt cóc trẻ em là nỗi ám ảnh không chỉ với trẻ em mà với cả người lớn.
Bởi hành vi bắt cóc trẻ em chỉ là khởi đầu cho một chuỗi những tội ác bất hạnh có thể sẽ diễn ra ngay sau đó.
Nên hành vi này cần được ngăn chặn và xử lý nghiêm minh.
Luật sư Nguyên viện dẫn, luật trẻ em quy định, trẻ em là những người dưới 16 tuổi.
Nghiêm cấm các hành vi bỏ rơi, bỏ mặc, mua bán, bắt cóc, đánh cháo, chiếm đoạt trẻ em.
Hành vi bắt cóc, đánh cháo, chiếm đoạt trẻ em là những hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Xâm phạm đến các quyền cơ bản của trẻ em, tiềm ẩn nhiều hệ lụy tiêu cực cho xã hội.
Tạo ra nhiều bi kịch buồn đau cho cha mẹ trẻ em.
Bởi vậy, người thực hiện hành vi bắt cóc, đánh cháo, chiếm đoạt trẻ em sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo đó, người thực hiện hành vi chiếm đoạt người dưới 16 tuổi sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi, theo quy định tại Điều 153 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Với khung hình phạt từ 3 đến 7 năm tù.
Trường hợp hành vi được xác định là có tổ chức đối với từ hai người trở lên.
Phạm tội hai lần trở lên thì mức hình phạt có thể từ 5 năm đến 10 năm tù.
Nếu hành vi được xác định là có tính chất chuyên nghiệp hoặc tái phạm nguy hiểm thì có thể lên tới 15 năm tù.
Ngoài ra, nếu chiếm đoạt trẻ em để bán hoặc để tống tiền cha mẹ của trẻ.
Thì những hành vi này sẽ bị xử lý về tội mua bán người hoặc tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Hoặc các tội danh khác có liên quan đến hành vi xâm phạm đến thân thể của công dân, hành vi chiếm đoạt tài sản.
Bởi vậy, trong vụ việc này, cơ quan chức năng sẽ làm rõ nhân thân của đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi.
Làm rõ động cơ mục đích thực hiện hành vi, xác định hậu quả mà đối tượng Vi đã gây ra.
Để có hình thức xử lý phù hợp với quy định của pháp luật.
Luật sư Nguyên khuyên cáo, qua vụ việc hai cháu bé bị bắt cóc cho thấy.
Nguy cơ mất an toàn đối với trẻ em bất kỳ lúc nào, bất kỳ nơi đâu.
Chỉ cần người lớn sơ xuất, không chú ý đến trẻ là các em có thể gặp nguy hiểm từ việc bị tai nạn.
Bị bắt cóc hoặc gặp các rủi ro khác.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các.